Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Sáng nay ngày 12 tháng 1 năm 2017, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời Hà Nội đi thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Nhìn tổng thể, quan hệ Việt Nam Trung Quốc trong thời gian gần đây có những tiến triển tích cực.
Và duy trì đà phát triển cơ bản ổn định.
Tuy nhiên, quan hệ hai nước vẫn còn có một số tồn tại, hiệu quả hợp tác kinh tế còn hạn chế.
Trong bối cảnh đó, chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Có ý nghĩa rất quan trọng.
Diễn ra trước thềm kỷ niệm 67 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Ngày 18 tháng 1 năm 1950, ngày 18 tháng 1 năm 2017 và Tết cổ truyền của mỗi nước.
Chuyến thăm nhằm tăng cường quan hệ song phương, định hướng phát triển lành mạnh, lâu dài.
Cho quan hệ Việt Nam Trung Quốc, góp phần củng cố cục diện hòa bình, ổn định, thuận lợi.
Để phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Chuyến thăm nhằm tạo bước chuyển biến mạnh mẽ và nâng cao hiệu quả hợp tác hai nước trên các lĩnh vực.
Nhất là hợp tác về kinh tế, mang lại lợi ích thiết thực cho công cuộc xây dựng và phát triển của mỗi nước.